Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ubnd tỉnh Bình Định có quyết định thành lập tổ công tác điều tra sự cố công trình xây dựng.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Savi Seafoods Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Tổ công tác điều tra gồm 11 thành viên do ông Phan Viết Hùng.
Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Định làm tổ trưởng.
Tổ công tác có trách nhiệm xem xét điều tra nguyên nhân gây sự cố sập công trình xây dựng.
Tại dự án nhà máy chế biến thực phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savic Foods Việt Nam.
Làm chủ đầu tư trong khu công nghiệp Nhân Hòa và đề xuất giải quyết sự cố theo đúng quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9.
Trong lúc thi công dự án nhà máy chế biến thực phẩm.
Công ty Savi Seafoods Việt Nam trong khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bức tường của công trình bất ngờ đổ sập làm 5 người chết và 6 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cũng đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định, việc xây dựng không đúng theo thiết kế.
Thiết kế yêu cầu đổ dầm xong hết thì mới xây tường.
Thế nhưng các dầm chưa được liên kết đã xây tường.
Và đây là nguyên nhân chính dẫn đến sập tường khi có sự cố.